Vào khoảng 18 h ngày 8 tháng 5 tại tổ 3 phường Tân Lập, thành phố Thái Nguyên đã xảy ra một vụ nổ khiến một người tử vong.
Nạn nhân là một nam thanh niên 25 tuổi trú tại huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định.
Theo người dân sinh sống gần hiện trường, nạn nhân mới đến thuê nhà được ít ngày.
Trong thời điểm xảy ra vụ việc, nạn nhân thực hiện việc săn chiết khí N2O, khí cười từ bình to sang bình nhỏ.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Nguyên đã có mặt tại hiện trường.
Nguyên nhân vụ nổ đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.